Theo thông tin từ Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Quảng Nam cho biết, tính đến hết ngày 24 tháng 8, số lượng người sử dụng Bluezone trên địa bàn tỉnh là hơn 277.000 người và Quảng Nam nằm trong top 5 địa phương có tỷ lệ lượng sử dụng phần mềm Bluezone cao nhất trong cả nước.
Trong thời gian tới, tỉnh Quảng Nam đề nghị Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tiếp tục đôn đốc việc triển khai cài đặt ứng dụng cho cán bộ, công chức, viên chức, người lao động các cơ quan, đơn vị, tổ chức, hội đoàn thể và gia đình trên địa bàn.
Đảm bảo 100% cán bộ công chức, viên chức, người lao động có sử dụng smartphone phải cài đặt Bluezone, lồng ghép nội dung cài đặt ứng dụng Bluezone vào hoạt động của các tổ giám sát và tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19 tại cộng đồng.
Tổ chức tập huấn hướng dẫn cài đặt sử dụng ứng dụng Bluezone tại các hội đoàn thể, đặc biệt là các tổ giám sát cộng đồng trên địa bàn huyện để thực hiện hỗ trợ cài đặt đến người dân khi đi tuyên truyền.